Trước thềm phiên chất vấn, đại biểu kỳ vọng sẽ có những giải pháp thiết thực được đưa ra đối với 4 nhóm vấn đề đã lựa chọn để chất vấn tại nghị trường trong kỳ họp này.
Tại kỳ họp này, bốn bộ trưởng sẽ đăng đàn trả lời chất vấn.
Đó là Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Bộ Nội vụ, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các đại biểu kỳ vọng đối với bốn nhóm vấn đề thuộc bốn lĩnh vực, các bộ trưởng sẽ đưa ra được những giải pháp thiết thực.
Tôi thì tôi sẽ quan tâm đến vấn đề cái chất vấn Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Đó là những lĩnh vực hiện nay là cái việc là sắp xếp lại tổ chức bộ máy và tinh giản biên chế.
Trước đó có một ai đó nói rằng cái chuyện 30% các bộ đi các bộ về, chuyện đấy tôi nói là chính xác đấy.
Mà tôi nghĩ là tinh giản tổ chức bộ máy biên chế là tinh giản vào những cái đối tượng này mới là đạt yêu cầu và mới là thành công của nghị quyết.
Còn nếu bây giờ chúng ta cứ tinh giản theo cách.
Tức là hạn chế đầu vào, hạn chế đầu vào. Thì như vậy thì nó cũng chưa thật là đạt cái hiệu quả đâu.
Thực tế hiện nay thì một số các cái mặt hàng nông sản chủ lực của Tây Nguyên như là cà phê, cao su, tiêu là nó rớt giá.
Nhân cái đăng đàn của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp thì tôi cũng đề nghị kiến nghị.
Quan tâm về vấn đề cơ cấu lại cái sản xuất cho cái lĩnh vực nông nghiệp ở trên địa bàn Tây Nguyên.
Trong cái thời gian vừa qua có rất nhiều những cái dự án từ lớn đến nhỏ thì cũng đang được thực hiện ở trên phạm vi cả nước.
Tuy nhiên là có những cái dự án thì cái tiến độ thực hiện của nó rất là chậm.
Tôi kỳ vọng rằng là trong cái lần chất vấn này, các đại biểu cũng sẽ đặt ra những cái câu hỏi, những cái vấn đề.
Để Bộ trưởng Bộ Công Thương có thể xác nhận rõ trách nhiệm đến từ bộ hay đến từ các cái khâu thực hiện.
Hay là đến từ lãnh đạo các địa phương để từ đó đưa ra những cái giải pháp nhằm tháo gỡ những khó khăn đối với các cái dự án đang được thực hiện.
Các đại biểu kỳ vọng tại phiên chất vấn và trả lời chất vấn sẽ làm rõ những vấn đề chưa thỏa đáng.
Chỉ ra được tồn tại, hạn chế, đánh giá nguyên nhân và nêu ra giải pháp cụ thể.
Nhất là việc làm rõ trách nhiệm của cá nhân hay bộ ngành trong các vấn đề còn tồn tại mà chưa được xử lý trong suốt thời gian dài.